Thưa quý vị, năm 2016, tổng nguồn vốn đầu tư công chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải thực hiện là 45.000 tỷ đồng.
Trong đó có 14.000 tỷ đồng vốn trái phiếu là vốn dư của dự án cải tạo quốc lộ 1A, quốc lộ 14, đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên.
Tuy nhiên, 11 tháng đầu năm, Bộ Giao thông Vận tải mới chỉ giải ngân được dưới 40% vốn đầu tư công.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến việc Bộ Giao thông Vận tải giải ngân chậm và giải pháp mà ngành đưa ra là gì?
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa ông, vừa qua thì Thủ tướng Chính
Đã có công điện yêu cầu các bộ ngành đẩy nhanh cái kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công trong năm 2016. Vậy thì về phía Bộ Giao thông Vận tải trong thời gian vừa qua thì cái kế hoạch giải ngân này đã được thực hiện như thế nào ạ? Năm 2016 ấy, thì Bộ Giao thông Vận tải thì đã triển khai rất nhiều nguồn vốn. Thì trong đó thì nguồn vốn trái phiếu chính phủ thì được chính phủ giao xấp xỉ là 25.000 tỷ đồng.
Đến tháng 10 năm 2016 thì tiến độ giải ngân thì cũng đạt xấp xỉ là 4%.
Tuy nhiên thì ở đây là một con số khá thấp.
Thì nguyên nhân chính cái nhất là trong cái việc mà triển khai cái vốn dư này.
Nó cũng là triển khai ở rất nhiều cái dự án mà nằm ở nhiều cái địa phương khác nhau.
Và nó liên quan đến công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng là rất lớn.
Cái thứ hai nữa là năm nay thì cũng là cái năm cái đặc thù thời tiết hết sức là phức tạp.
Mưa rất nhiều cho nên là các dự án triển khai gặp rất nhiều khó khăn.
Với con số dưới 40% như ông đưa ra.
Có thể nói là chúng ta còn tới hơn 60% nữa để hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công.
Vậy thì ngành giao thông vận tải sẽ đưa ra giải pháp gì để hoàn thành cái kế hoạch đã đề ra?
Thì cái quyết tâm chính trị lớn nhất là Bộ yêu cầu là tất cả các chủ đầu tư phải tiến hành.
Cơ bản giải ngân được trên 90.
Cái số vốn mà trái phiếu Chính phủ giao cho Bộ Giao thông vận tải trong năm nay.
Thì với cái tinh thần đó thì là chúng tôi đưa ra bốn cái giải pháp lớn tiến hành.
Để mà làm việc với Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Yêu cầu các cái ban quản lý dự án ấy, tức là huy động tối đa lực lượng các cái nhà thầu.
Để như vậy là bù lại những cái ngày mưa vừa rồi.
Tập trung làm 24/24, 3 ca liên tục.
Tập trung để mà hoàn thiện các cái hồ sơ thủ tục pháp lý cần thiết.
Để có thể hoàn thành được cái phiếu giá.
Giao trách nhiệm cho các cái ban quản lý dự án.
Các đồng chí lãnh đạo thủ trưởng trực tiếp để mà chỉ đạo đôn đốc.
Và xem đây là một trong những cái nội dung để mà đánh giá cái năng lực của các cái ban quản lý.
Từ nay đến hết năm 2016 chúng ta chỉ còn hơn một tháng nữa.
Tuy nhiên năm tài chính 2016 thì được tính đến là đến hết tháng 2 của năm 2017.
Vậy thì ông có thể cho biết là những cái giải pháp nào được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra?
Để có thể hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công của năm 2016?
vốn trung hạn này là cho cái giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Cũng như là cái vốn 27 thì Bộ Giao thông vận tải cũng đã trình rất là sớm cho Chính phủ.
Và vừa rồi thì Quốc hội đã thông qua được cái tổng thể cho cái nguồn vốn này.
Thì đến nay thì Bộ Giao thông vận tải đang hoàn thiện để báo cáo các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt là Bộ Kế hoạch Đầu tư cái danh mục cụ thể.
Và chúng tôi cũng đã báo cáo vừa xong toàn bộ danh mục này.
Để như vậy là theo cái chỉ đạo Thủ tướng Chính phủ.
Thì ngay từ tháng 1.
Năm 2017 thì tất cả các danh mục này đã được ghi vốn để triển khai.
Đồng bộ từ đầu năm.